Căn cứ kết quả điều tra vụ án hình sự thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Xảy ra tại Cục Quản lý Dược, Bộ Y tế và các cơ quan đơn vị có liên quan.
Mới đây, cơ quan điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố bị can về tội.
Thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng đối với hai bị can.
Trong đó có nguyên Phó Cục trưởng Cục Quản lý Dược Bộ Y tế.
Hai bị can bị khởi tố là Nguyễn Việt Hùng, nguyên Phó Cục trưởng Cục Quản lý Dược Bộ Y tế.
Và Phạm Hồng Châu, nguyên trưởng phòng đăng ký thuốc, Cục Quản lý Dược, Bộ Y tế.
Trước đó vào tháng 12 năm 2019, một cán bộ của Cục Quản lý Dược là bà Nguyễn Thị Thu Thủy.
Phó trưởng phòng quản lý giá thuốc cũng bị khởi tố để điều tra liên quan đến vụ VN Phạc Ma.
Nhập khẩu nhiều thuốc giả mạo nguồn gốc xuất xứ, trong đó có thuốc ung thư vào Việt Nam.